Liên quan về vụ tàu lặn Titan mất tích ở Đại Tây Dương vào hôm 18 tháng 6.
Lực lượng tuần duyên Mỹ nhận định cả 5 nạn nhân trên tàu lặn đều đã thiệt mạng trong một sự cố.
Dường như là một vụ nổ khủng khiếp.
Trong khi đó, OceanGate, công ty vận hành tàu lặn Titan.
Có thể phải đối mặt với những vụ kiện từ gia đình nạn nhân dù hành khách đã ký cam kết miễn trừ.
Trước khi bước lên tàu lặn Titan thực hiện chuyến tham quan xác tàu Titanic.
Các hành khách đều phải ký cam kết miễn trừ trách nhiệm với OceanGate.
Trong đó, nguy cơ tử vong được đề cập ít nhất là 3 lần ngay ở trang đầu tiên.
Theo đó, họ phải tự chịu trách nhiệm nếu thiệt mạng khi con tàu gặp sự cố dưới đáy biển.
Tuy nhiên, thân nhân của các nạn nhân vẫn có thể kiện OceanGate.
Cũng như những người khác liên quan tới tàu lặn Titan, ngay cả khi nạn nhân đã ký cam kết miễn trừ.
Cam kết miễn trừ không phải lúc nào cũng là lá chắn pháp lý vững chắc.
Và các thẩm phán có quyền bác bỏ nó nếu có bằng chứng về sơ suất hoặc rủi ro nghiêm trọng.
Không được tiết lộ đầy đủ với hành khách.